Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay rãnh mây rông và đới gió đông nam ẩm tiếp tục hoạt động.
Bắc Bộ vẫn có mưa ở mức giải rác.
Riêng đối với khu vực Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang hay Tuyên Quang sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Nên cần phải đề phòng tình trạng lũ quét và sạt lở đất.
Sang ngày mai, rãnh mây rông gây mưa ở Bắc Bộ suy yếu.
Tuy nhiên thành phần gió đông nam ẩm thì vẫn còn hoạt động.
Miền Bắc trời nắng nhưng không quá mạnh.
Ở khu vực vùng núi nhiệt độ dao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Trong khi đó ở khu vực Trung Du, nhiệt độ nhỉnh hơn một chút, từ 32 đến 33 độ.
Còn ở vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Trời sẽ có cảm giác oi bức về trưa và chiều.
Những cơn mưa rông ở miền Trung mới chỉ lác đác một vài nơi.
Nhưng cũng nhờ đó mà cường độ cũng như diện nóng ở miền Trung giảm đi nhiều.
Ngày mai diện nóng chỉ chủ yếu tập trung ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Với ngưỡng nhiệt từ 36 đến 37 độ.
Với các tỉnh Bình Định, Phú Yên, nhiệt độ cao trên 35 độ, nóng cũng chỉ còn xảy ra cục bộ.
Trong khi đó ở các tỉnh Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ duy trì trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Về chiều và tối ở Ninh Thuận và Bình Thuận.
Hay phần phía Tây của Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Đà Nẵng sẽ xuất hiện những cơn mưa rào và rông.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh có thể đi kèm.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết cũng chưa có nhiều biến động.
Trong đêm nay, trên cả hai khu vực chỉ còn có mưa ở một vài nơi.
Đến chiều và tối mai, mưa sẽ tăng lên mức giải rác ở Tây Nguyên và diện nhiều nơi ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ phổ biến trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Còn tại các tỉnh thành Nam Bộ, mức nhiệt trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Mưa chỉ còn xảy ra một vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió hướng Nam đến Đông Nam ở cấp 4 đến cấp 5.
Còn ở khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang sẽ có mưa rào và rông ở mức rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.